Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, có 15 bộ, cơ quan trung ương và 18 địa phương.
Có tỷ lệ giải ngân đến ngày 30 tháng 11 đạt trên 75%.
Ba bộ, cơ quan trung ương và 5 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 50%.
Trong đó có 7 bộ, cơ quan trung ương và một địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 30%.
Nguyên nhân gây chậm giải ngân vốn đầu tư công là do một số bộ, cơ quan trung ương và địa phương.
Còn thiếu quyết tâm chính trị, vai trò người đứng đầu chưa được phát huy đầy đủ.
Công tác tổ chức thực hiện giải phóng mặt bằng, xác định nguồn gốc đất.
Lập thẩm định phê duyệt đơn giá đền bù, di rời các công trình tiện ích.
Đây là nút thắt lớn nhất trong giải ngân vốn đầu tư công.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đề nghị các bộ ngành địa phương cần triển khai các giải pháp.
Về đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Coi nhiệm vụ giải ngân vốn đầu tư công là nhiệm vụ chính trị trọng tâm của năm 2020 và những năm tiếp theo.